Với mục đích mang đến cho các bạn học sinh sinh viên những thông tin cập nhật về giáo dục.
Và các chính sách visa mới nhất của Vương quốc Anh dành cho sinh viên quốc tế.
Triển lãm giáo dục Vương quốc Anh 2019 đã được tổ chức tại Hà Nội.
Triển lãm năm nay có sự tham gia của hơn 30 trường phổ thông, cao đẳng, đại học hàng đầu Vương quốc Anh.
Các hoạt động của triển lãm lần này bao gồm trao đổi, tư vấn về các ngành học.
Vào các chương trình giảng dạy tại các trường đại học, cao đẳng Vương quốc Anh.
Thông tin về chính sách visa du học Anh cho sinh viên quốc tế sau khi tốt nghiệp.
Bên cạnh đó, chương trình cũng tổ chức đối thoại, trao đổi kinh nghiệm học tập.
Từ các cựu du học sinh đã và đang tham gia theo học tại Anh Quốc.